Hiện nay tỉnh Đồng Nai đang khuyến khích nhân rộng mô hình nuôi tôm công nghệ cao.
Thay thế cho hình thức nuôi tôm truyền thống vốn có năng suất thấp lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ về dịch bệnh.
Ông Nguyễn Trường Đại ở huyện Nhơn Trạch chính là người đầu tiên đi theo chủ trương này.
Đến nay, sau hơn một năm triển khai, mô hình nuôi tôm công nghệ cao đã phát huy hiệu quả lớn, giúp chủ trại thu lãi tiền tỷ.
Cuối năm 2015, sau khi đi tham quan một số mô hình nuôi tôm công nghệ cao tại tỉnh Cà Mau.
Ông Nguyễn Trường Đại đã chuyển từ mô hình nuôi tôm thẻ truyền thống bằng ao đất sang nuôi công nghệ cao.
Trước đây khi nuôi theo mô hình truyền thống bằng ao đất, toàn bộ diện tích 4 hectare mặt nước của gia đình đều được sử dụng làm ao nuôi.
Tuy nhiên, với mô hình nuôi tôm công nghệ cao, ông Đại quyết định chỉ sử dụng một nửa diện tích làm ao nuôi.
Nửa diện tích còn lại ông sử dụng làm ao ương để nuôi tôm hậu bị.
Theo tôi nhận thấy thì từ ngày cuối năm ngoái bắt đầu lên cái mô hình công nghệ cao như thế này thì với.
Cái diện tích thì nó nhỏ mà năng suất thì rất cao, tính ra nó có cao so với lại cái năng suất mà nuôi cách nuôi cũ bình thường á.
Thì là nó cao hơn gấp khoảng từ 3 đến 4 lần.
Cụ thể thì là như là lúc trước thì nuôi một cái ao mà 2.000 ấy, chỉ thu được khoảng cỡ tầm 2 tấn là nhiều, 2 tấn đến 2 tấn rưỡi thôi.
Nhưng mà như bây giờ là nuôi theo cái chương trình mới như thế này.
Thì trên 2.000 mét vuông thì một ao thì phải thu được khoảng.
Tầm 9 đến 10 tấn.
Tại vì mật độ nuôi thì theo như lúc trước mà nuôi ao đất ấy thì nó khoảng cỡ tầm từ 5 đến 70 con trên mét.
Nhưng mà theo hiện nay là hiện tại tôi đang nuôi là từ 150 đến 200 con trên mét.
Đầu tháng 3 đến giờ là nuôi được 3 lứa rồi, 3 ao rồi.
Ao thì thu thì lợi nhuận được khoảng cỡ tầm tỷ rưỡi.
Điểm đặc biệt nhất tại các ao nuôi tôm công nghệ cao là dưới đáy ao.
Ngoài việc lót bạt ra còn có một hố ga để hút các loại chất thải từ con tôm và thức ăn dư thừa.
Nhờ đó, nước trong ao luôn.
Tôm ít bị nhiễm các loại bệnh như đốm trắng, đỏ thân hay hoại tử gan.
Mặt khác, với công nghệ nuôi tôm công nghệ cao.
Thay vì sử dụng thuốc kháng sinh để phòng trừ dịch bệnh cho tôm.
Người nuôi tôm bắt buộc phải sử dụng men vi sinh để phòng trừ dịch bệnh.
Trong quá trình nuôi chỉ sử dụng hoàn toàn là men vi sinh.
Men vi sinh là khống chế coi như là hầu như là hàng ngày luôn.
Chỉ sử dụng hoàn toàn men vi sinh thôi.
Mới lại bổ sung thêm những cái men là men tiêu hóa, men ruột cho nó thôi.
Chứ không có ngoài ra không sử dụng kháng sinh.
Theo những cái chương trình mà nuôi mới như thế này.
Thì không sử dụng kháng sinh thì là con tôm thứ nhất là nó không bị chậm lớn này.
Thế là mau lớn hơn.
Thứ hai nữa là khi mà tôm mà đưa ra thị trường xuất khẩu.
Chẳng hạn như là bên công ty mà về mà thu mua.
Thì những công ty người ta thường thường là người ta sẽ test con tôm trước.
Trước khi mình thu.
Nhưng mà khi mà người ta test con tôm là tôm mình là đảm bảo là 100% là không có kháng sinh.
Hiện trên địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Đã có 7 mô hình với diện tích khoảng 14 hectare áp dụng mô hình nuôi tôm công nghệ cao.
Chi phí đầu tư khoảng 100 triệu đối với 1 hectare ao cải tạo.
Và khoảng hơn 300 triệu đối với 1 hectare ao đào mới.
Bước đầu đánh giá cho thấy đây là mô hình mang lại hiệu quả cao.
Đặc biệt nuôi theo hình thức này đã cho ra được sản phẩm tôm sạch.
Có khả năng đáp ứng cho nhu cầu xuất khẩu.